Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng với chúng tôi vào khung giờ 16 h 30 phút hàng ngày trên antv.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 05 CDTTG.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội hai nghìn hai mươi.
Công điện gửi các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm chỉ thị của Ban Bí thư.
Về việc tổ chức Tết Quý Mão 2023 và chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo đón Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Bộ Y tế tiếp tục thường xuyên theo dõi, bám sát tình hình dịch bệnh trong nước, quốc tế.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch, nhất là với dịch bệnh covid mười chín.
Chủ động giám sát, phát hiện sớm, xử lý ổ dịch kịp thời, không để lây lan, bùng phát trong cộng đồng.
Và hạn chế xảy ra các trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong, thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho khách du lịch và người dân.
Tăng cường kiểm tra, giám sát việc tổ chức các hoạt động, sự kiện dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội đầu năm hai nghìn hai mươi.
Các bộ Công an, Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Công thương, Ngoại giao và các bộ ngành liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ quyền hạn được giao, phối hợp với các địa phương tiếp tục thực hiện hiệu quả các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Và lưu thông hàng hóa trong thời gian Tết Nguyên đán và dịp lễ hội đầu năm để người dân được đón Tết an toàn, vui tươi, lành mạnh.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án vụ buôn lậu 200.000 tấn đường cát đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh hay còn gọi là Mười Tường cùng các đồng phạm sau nhiều ngày nghị án.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thị Kim Hạnh trực tiếp mua đường cát từ Campuchia vận chuyển về Việt Nam bán cho khách hàng ở các tỉnh và điều hành toàn bộ đường dây vận chuyển hàng lậu cũng như phân công nhiệm vụ cho từng người trong đường dây.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2010 đến 2020, Mười Tường trực tiếp mua đường cát từ Campuchia mang về Việt Nam bán cho 33 người tại nhiều tỉnh thành với hơn 200.000 tấn đường cát, giá trị 2.885 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh 14 năm tù, Nguyễn Hoàng Út em trai Hạnh 13 năm tù, Võ Minh Phương, Trần Công Tới, Bùi Văn Miển, Trần Văn Phương mỗi bị cáo 8 năm tù và Nguyễn Tường Cẩm Tú 7 năm tù cùng về tội buôn lậu.
Đồng thời phạt bổ sung bằng hình phạt tiền đối với bị cáo Hạnh 90 triệu đồng, bị cáo Út 20 triệu đồng.
Thưa quý vị.
Gần 6.000 chai lon bia mang nhãn hiệu nước ngoài vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện thu giữ vì không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, lúc hơn 21 giờ ngày 6 tháng 1, lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành kiểm tra xe ô tô khách biển số 74B.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển 224 két bia chai.
Ghi nhãn hiệu là Heineken, trên vỏ chai ghi chữ nước ngoài không có tem, nhãn phụ, 30 két bia chai và 25 thùng bia lon cùng mang nhãn hiệu.
Nước ngoài, trên chai và lon đều ghi tiếng đều không có tem và nhãn phụ.
Qua làm việc, tài xế không cung cấp được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ và cho biết nhận chở hàng theo điều động của chủ xe từ tỉnh Quảng Trị vào thành phố Hồ Chí Minh.

Các quy định nghiêm ngặt trong lĩnh vực khám chữa bệnh, nhiều cơ sở spa thẩm mỹ, chăm sóc da đã tìm mọi cách để thu hút khách hàng bằng những lời quảng cáo hấp dẫn và sử dụng tên gọi công nghệ mới với các gói khuyến mãi và ưu đãi.
Cá biệt là có nhiều trường hợp khách hàng phải chịu cảnh tiền mất tật mang khi mà phải chấp nhận đánh cược sức khỏe của mình vào bàn tay những bác sĩ dởm.
Những cơ sở chăm sóc dịch vụ thẩm mỹ mà công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng kiểm tra và phát hiện trong thời gian vừa qua tiếp tục là lời cảnh tỉnh đến người tiêu dùng về sự tràn lan của tình trạng này.
Đây là một cơ sở chăm sóc da nằm trên đường Bào Hạc 1 thuộc địa bàn phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận phát hiện khi chuẩn bị thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ vùng kín cho một khách hàng nữ.
Mặc dù không phải là bệnh viện có chuyên khoa thẩm mỹ hoặc cơ sở khám bệnh, chữa bệnh có phạm vi hoạt động chuyên môn về chuyên khoa thẩm mỹ, nhưng cơ sở này vẫn nhận thực hiện can thiệp thẩm mỹ cho khách hàng trái quy định.
Với vi phạm này, chủ cơ sở phải đối diện với mức phạt lên đến 70 triệu đồng.
Thời gian vừa qua thì đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê đã tiến hành kiểm tra với 11 cơ sở kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ trên địa bàn.
Đã phát hiện là 4 cơ sở.
Có những cái vi phạm lớn trong cái kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ mà điển hình là cái hành vi là sử dụng thuốc, các cái thiết bị và các chất làm đầy để can thiệp vào cơ thể con người.
Và là sử dụng những người hành nghề là không có chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh mà.
Theo quy định thì những cái hành vi mà xâm lấn này thì phải chỉ được thực hiện ở các cái bệnh viện có chuyên khoa thẩm mỹ hoặc phòng khám có chuyên khoa thẩm mỹ.
Và là những cái người hành nghề là phải có những cái chứng chỉ về y tế.
Chỉ cần ấn tìm từ khóa spa thẩm mỹ trên mạng xã hội là hàng loạt các cơ sở chăm sóc da hiện lên, kèm theo những dịch vụ liên quan đến cắt mí, sửa mũi, độn cằm với giá cả rất phải chăng, thậm chí là rất rẻ.
Dẫu chưa xuất hiện trường hợp nào trên địa bàn tác động xấu đến sức khỏe khách hàng, nhưng công an quận Thanh Khê đã chủ động ra soát và kiểm tra những cơ sở spa đã và đang tồn tại những sai phạm nêu trên.
công an quận thanh khê đã chủ động ra soát và kiểm tra những cơ sở spa đã và đang tồn tại những sai phạm nêu trên